Tại Trung tâm Văn hóa Pháp vừa diễn ra buổi ra mắt sách và giao lưu mang tên.
Những quê hương bé nhỏ Congo, Burundi, Thụy Sĩ và Việt Nam của tác giả Quỳnh Lê.
Đây đều là những vùng đất nói tiếng Pháp mà tác giả đã từng sinh sống hoặc đi qua.
Quỳnh Lê được biết đến với vai trò vừa là một tác giả vừa là một dịch giả.
Ở vai trò tác giả, chị đã khơi gợi những ký ức về một Hà Nội xa xôi của thời nhỏ.
Tình yêu ở miền đất Congo loạn lạc và cuộc sống nuôi dạy con ở xứ Thụy Sĩ bình yên chưa hết điều lạ.
Ở vai trò dịch giả, chị đã kết nối những vùng đất quê hương mà những tác giả nói tiếng Pháp bỏ lại sau lưng.
Và cuối cùng cũng đã trở về sau những chiến tranh loạn lạc.
Năm cái câu chuyện mà mình giới thiệu trong chương trình ngày hôm nay.
Nó đều có một cái tư tưởng xuyên suốt, đó là nói với những người xa xứ.
Và có những cái kỷ niệm đối với Việt Nam.
Và những nước nói tiếng Pháp, cái thông điệp rằng cho dù mình có sống ở nơi nào trên thế giới.
Có nói cái thứ ngôn ngữ nào đi nữa, có màu da có khác nhau đi nữa.
Thì cái tình cảm quê hương nó vẫn là một cái tình cảm rất là sâu nặng.
Cùng với ngôn ngữ Pháp của Quỳnh đi đến các nơi, các nước Pháp ngữ.
Và những cái trang mà những cái trang văn, câu chuyện mà Quỳnh viết hoặc là dịch.
Thì đều là có liên quan đến tiếng Pháp.
Và những cái nơi mà các cái quê hương bé nhỏ mà Quỳnh đến thì những cái câu chuyện về quê hương.
Thì đều chuyên chở bằng tiếng Pháp, bằng cái tư duy Pháp cũng như là cái cộng đồng Pháp ngữ đấy.
Thì mình muốn nói rằng là cái chiếc cầu nối để đưa bạn ấy đến với văn chương.
Thì là bằng tiếng Pháp và cộng đồng Pháp ngữ.
Ở góc độ văn hóa, những miền đất được nhắc đến đều thừa hưởng di sản của ngôn ngữ tiếng Pháp.
Song mỗi nơi chúng bộc lộ khác nhau.
Chúng là ngôn ngữ của thi ca, của tình yêu, nhưng cũng là ngôn ngữ của bạo lực và khổ đau.
Như một bí ẩn của những quê hương trên trái đất này.
Những quê hương trên trái đất này đều là nhỏ bé như những dấu chấm trên bản đồ.
Nhưng trong tim mỗi người, chúng mãi thôi thúc họ tìm về những kỷ niệm ấu thơ.
Về gia đình, về tình yêu đầu đời.